Của Nam cách đây hơn một năm, thông qua mạng xã hội Facebook, Nam đã mua một khẩu súng hoa cải với giá 7 triệu đồng. Do nợ nần, Nam nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào trưa ngày 2 tháng 7, khi đến trước tiệm vàng Tấn Phước, Nam chỉ thấy có một người bên trong trông coi và tiệm khá vắng vẻ nên Nam đã vào cửa hàng và rút súng bắn vào phía trong tiệm vàng.
Chủ nhà đã né được. Sau đó Nam bập bể tủ kính lấy đi 20 cây vàng trị giá khoảng 400 triệu rồi tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hóc Môn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thời gian qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra một số vụ án nghiêm trọng xuất phát từ đối tượng trộm cắp mang theo hung khí.
Tại Quảng Ngãi, Công an thành phố Quảng Ngãi vừa kịp thời bắt quả tang băng nhóm chuyên mang hung khí đe dọa để trộm cắp tài sản.
Qua công tác trinh sát, cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt nhóm đối tượng gồm Nguyễn Hồng Phương, Nguyễn Văn Hà đều trú tại xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh và Nguyễn Hoàng Sơn, trú tại xã Tịnh Ấn Đông.
Thành phố Quảng Ngãi về hành vi trộm cắp tài sản. Theo hồ sơ, từ tháng 4 năm 2015 đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn phường Trương Quang Trọng. Đáng nói, nhóm đối tượng này đã mang theo hung khí để thực hiện các phi vụ, nếu ai cản trở hành vi trộm cắp sẽ bị chúng chém. Cầm đi để người ta biết thì hù người ta sợ, cho người ta khỏi bố, người ta khỏi lo lắng. Đầu năm 2015, khi chuẩn bị đi ngủ, qua camera, anh Lê Văn Vương.

ngoài những trường hợp chị em bị lôi cuốn và các tên nạn xã hội mại dâm cờ bạc ma túy thì ở địa bàn huyện y hà leo trong những năm gần đây có nhiều phụ nữ khác dính vào lừa đảo buôn lậu thậm chí còn tổ chức cướp tài sản của người khác

Ngoài những trường hợp chị em bị lôi cuốn vào các tệ nạn xã hội mại dâm, cờ bạc, ma túy, thì ở địa bàn huyện Ea H'Leo trong những năm gần đây có nhiều phụ nữ khác dính vào lừa đảo, buôn lậu, thậm chí còn tổ chức cướp tài sản của người khác, như trường hợp của Hoàng Thị Mai ở xã Cư Mốt, huyện Ea H'Leo, tổ chức cho hai người anh họ lừa chị sang vào rừng cao su vắng, dùng dao tấn công, cướp dây chuyền, điện thoại và tiền chia nhau. Em bị bệnh ung thư, còn mẹ thì ngày ngày phải đi làm mướn nuôi cháu, nuôi chồng. Bây giờ có em ngoài đời thì em phụ giúp cha mẹ làm nuôi con.

Tình hình phạm pháp trong nữ giới ở huyện Ea H'Leo gia tăng không chỉ là nỗi đau của nhiều gia đình mà còn khiến cho cộng đồng xã hội thêm một nỗi lo.
Thực trạng này đòi hỏi cán bộ, đoàn thể, hội phụ nữ các thôn, buôn, xã, phường cần tăng cường hơn nữa việc tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật và chia sẻ giúp đỡ nhiều hơn nữa cho những chị em có hoàn cảnh éo le, bất hạnh trong đời thường để ngăn ngừa những cám dỗ, sa ngã vi phạm xảy ra.
Tin quốc tế.
Căn cứ hải quân lâu đời nhất nước Mỹ nằm cách trụ sở Quốc hội 1,6 km tại Washington, ngày hôm qua đã náo loạn trước thông tin xảy ra một vụ xả súng.
Toàn bộ căn cứ này ngay lập tức đã bị đóng cửa và an ninh được đặt trong tình trạng cao nhất.
8 con đường dẫn đến khu vực này cũng bị phong tỏa.
Tuy nhiên, cảnh sát đã không phát hiện thấy bất cứ kẻ tình nghi nào gần khu vực này.
Bộ An ninh Nội địa Mỹ và Cục Điều tra Liên bang trước đó đã ra cảnh báo kêu gọi nhà chức trách địa phương và người dân. Washington Navy Yard after an employee reported shots being fired in.
Cần thận trọng trước bất cứ nguy cơ nào có thể xảy ra vào dịp Quốc khánh Mỹ mùng 4 tháng 7.
Trước đó, vào tháng 9 năm 2013, một vụ xả súng nhằm vào căn cứ hải quân này đã khiến 12 người thiệt mạng.
Thủ phạm là tên Aaron Alexis, một cựu thủy thủ Mỹ, đã bị cảnh sát bắn chết ngay sau đó.
Bộ Quốc phòng Mỹ đã phải áp đặt các biện pháp an ninh mới sau vụ xả súng này.
Một chuyến bay của hãng hàng không Canada WestJet từ Vancouver tới Toronto ngày hôm qua đã buộc phải hạ cánh khẩn cấp do bị.
đây là vụ đe dọa đánh bom máy bay
Đây là vụ đe dọa đánh bom máy bay thứ tư tại Canada chỉ trong vòng 5 ngày qua.
Chiếc máy bay Boeing 737 của hãng WestJet chở 30 hành khách và 5 nhân viên phi hành đoàn từ Vancouver đã hạ cánh khẩn cấp xuống thành phố Calgary.
Cảnh sát tiếp cận máy bay sau đó, tuy nhiên không tìm thấy bất cứ quả bom nào.
WestJet khẳng định việc máy bay của hãng bị đe dọa đánh bom liên tiếp 4 lần chỉ trong 5 ngày qua đã gây ra nhiều lo ngại.
Chỉ từ khoảng 36 đến 39 độ.
Riêng các điểm như Lai Châu, Điện Biên và phần Tây Bắc Sơn La.
Nhiệt độ dao động từ 32 đến 34 độ.
Sang đến 2 ngày tiếp theo có mưa rào và dông, cảnh giác với hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh trong mưa dông.
Nhiệt độ giảm, nắng nóng sẽ chấm dứt.
Tại phía Đông Bắc Bộ, nắng nóng chỉ còn duy trì nốt trong ngày mai.
Vì trong đêm ngày mai và sáng sớm ngày mùng 5, một khối không khí mát từ phía Bắc di chuyển xuống nén rãnh áp thấp gây mưa rào và dông trên diện rộng cho toàn khu vực Bắc Bộ.
Nên nhiệt độ theo đó cũng giảm mạnh, nắng nóng chấm dứt.
Thời tiết trở nên dễ chịu hơn rất nhiều.
Thời tiết mát còn duy trì cả trong những ngày đầu tuần sau.
Trong ngày hôm nay và ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời tiếp tục không một gợn mây.
Nắng chói chang với nhiệt độ cao nhất từ 38 cho đến 40 độ.
Sang ngày mùng 5, nắng nóng cũng suy giảm với nhiệt độ chỉ còn khoảng từ 35 đến 37 độ.
Đến chiều tối và đêm ngày mùng 5 sang ngày mùng 6, khả năng sẽ xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng tố, lốc và gió giật mạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ khoảng 34 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6 trời mây thay đổi đến nhiều mây, ngày nắng gián đoạn, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Người dân cũng cần cảnh giác với các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh trong mưa dông, nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Trong 3 ngày sắp tới, mưa dông sẽ tăng đều hơn trên toàn khu vực Nam Bộ với mức độ rải rác. Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm.
Trong cơn dông, người dân cũng cần cảnh giác với các hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Còn vào ban ngày trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ tiếp tục giảm nhẹ thêm, cao nhất ngày chỉ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
trong gần rông người dân cũng cần cảnh giác với các hiện tượng như tố lốc và gió giật mạnh trong mưa rào và rông